Tại Quảng Trị, mưa lớn vẫn kéo dài, gây nhiều thiệt hại cho người dân địa phương.
Trước tình hình trên, bên cạnh công tác chủ động phòng chống lũ.
Tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các biện pháp khắc phục thiệt hại.
Đối với gia đình có hai người chết do nước lũ cuốn trôi trong đêm ngày 8 tháng 12.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị Nguyễn Đức Chính đã đến thăm hỏi động viên.
Và hỗ trợ gia đình nạn nhân 10 triệu đồng.
Lãnh đạo thành phố Đông Hà hỗ trợ 10,8 triệu đồng.
Tại thị xã Quảng Trị, đoạn bờ kè trước di tích quốc gia đặc biệt thành cổ Quảng Trị.
Bị hư hỏng nặng, sạt lở với chiều dài hơn 50 mét, ăn sâu vào bên trong gần 2 mét.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị yêu cầu ban quản lý di tích phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành rào chắn, khoanh vùng khu vực nguy hiểm.
Đồng thời có giải pháp sửa chữa khắc phục kịp thời.
Kiểm tra điểm sạt lở bờ sông tại thôn Đâu Kênh, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, Quảng Trị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị yêu cầu chính quyền địa phương kịp thời cảnh báo.
Và có phương án di rời người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương triển khai các phương án ứng phó tình hình mưa lũ.
Có thể tiếp tục kéo dài.
Các hộ nuôi trồng thủy sản theo dõi sát tình hình thời tiết.
Có biện pháp gia cố hồ nuôi để tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.